Tại phiên họp thứ ba, Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực Thành phố Hồ Chí Minh thống nhất.
Đưa vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Xảy ra tại công ty Việt Á, Bệnh viện Thành phố Thủ Đức và công ty Nam Phong.
Vào diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên, trưởng ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ trì phiên họp và giao các thành viên ban chỉ đạo, cơ quan thường trực ban chỉ đạo.
Triển khai, thực hiện nghiêm kết luận của Tổng Bí thư, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực tại phiên họp 23, kết luận về công tác giám định, định giá tài sản.
Tại phiên họp, Ban chỉ đạo cũng thống nhất đưa vụ án vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á.
Bệnh viện tp Thủ Đức và công ty Nam Phong vào diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 9 năm 2021, Bệnh viện thành phố Thủ Đức đã mua kit test.
Của công ty Việt Á sản xuất thông qua công ty trách nhiệm hữu hạn thiết kế xây dựng.
và Dịch vụ Nam Phong với tổng số tiền gần 39 tỷ đồng, theo một gói thầu với hình thức.
Chào hàng cạnh tranh và 37 gói thầu với hình thức mua sắm chỉ định thầu rút gọn.
Việc làm này là theo chỉ định của công ty Việt Á với mục đích nâng giá trước khi bán.
Vào bệnh viện thành phố Thủ Đức. Trong vụ việc này, công ty Nam Phong được chiết khấu.
Từ 30 đến 40%, tương đương gần 11 tỷ đồng.